Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Cục Đối ngoại.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện và bắt giữ ba công dân.
Hàn Quốc nhập cảnh vào Việt Nam tổ chức điều hành đường dây đánh bạc qua mạng Internet cho người nước ngoài.
Qua công tác khám xét, lực lượng chức năng đã thu giữ 20 điện thoại di động, 9 thẻ ngân hàng.
Bảy máy tính để bàn, hai máy tính xách tay, một modem internet, 7 thiết bị nhận mã OTP.
Token Key, nhiều thiết bị điện tử và tài liệu liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc.
Ba đối tượng nhập cảnh vào Việt Nam với mục đích du lịch nhưng đã thuê server, đăng ký tên miền của nước ngoài.
Sau đó mua phương tiện, thuê nơi hoạt động tại Việt Nam để tổ chức thiết lập.
Quản trị website cho công dân Hàn Quốc đánh bạc, cá cược thể thao trên mạng internet.
Từ tháng 11 năm 2018 đến nay, với hàng nghìn tài khoản chơi, số tiền tham gia đánh bạc rất lớn.
Khoảng 8,6 tỷ won, tương đương với 170 tỷ Việt Nam đồng.
Cũng liên quan đến cờ bạc, một đường dây mua bán số lô số đề quy mô lớn.
Vừa bị các lực lượng thuộc công an tỉnh Hưng Yên phát hiện triệt phá, thu giữ trên 550 triệu đồng.
Vào lúc 18 h ngày 17 tháng 4, lực lượng công an tỉnh Hưng Yên phối hợp bắt quả tang.
Và khám xét khẩn cấp người và nơi ở đối với Phạm Văn Độ ở phường Minh Khai, thành phố Hưng Yên.
Quá trình khám xét, tổ công tác thu giữ tại chỗ một máy fax, hai điện thoại di động.
Hai ipad, 280 triệu đồng tiền mặt.
Một xe ô tô cùng một số vật chứng có liên quan.
Trong ngày Độ bị bắt quả tang, có 22 thư ký đã chuyển bảng tổng hợp số lô số đề qua Zalo cho Độ.
Với tổng số tiền giao dịch trị giá gần 900 triệu đồng.
Cùng thời điểm đó, các tổ công tác khác của ba đơn vị đã đồng loạt tiến hành kiểm tra.
Và khám xét khẩn cấp người nơi ở của 8 đối tượng khác có liên quan đều ở thành phố Hưng Yên.
Thu giữ nhiều vật chứng liên quan đến việc ghi và nhận lô đề cùng số tiền hơn 270 triệu đồng.
Được biết, Độ chính là chủ đề và là đối tượng cầm đầu.
Trong đường dây. Hàng ngày, Độ nhận các bảng tổng hợp số lô đề qua tin nhắn Zalo.
Của hàng chục thư ký với số tiền giao dịch trên dưới 1 tỷ đồng.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, ngày 19 tháng 4.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã phối hợp với các đơn vị.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở và triệu tập 8 thư ký trong đường dây của Độ lên làm việc.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
đối tượng nguyễn văn nam sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú ở thôn Bùi Xá, xã Ngũ Thái, huyện Thuận Thành.
Vừa bị công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nam khai nhận từ năm 2008 đến nay.
Đã cho nhiều người có nhu cầu vay tiền với tổng số tiền khoảng 1,5 tỷ đồng.
Với lãi suất từ 3.500 đồng đến 5.000 đồng một triệu đồng một ngày.
Tương ứng với khoảng 130% đến 180% một năm.
Cho đến khi bị phát hiện và bắt giữ, Long đã thu lợi bất chính được gần 200 triệu đồng.
Sau 23 năm lẩn trốn tại Trung Quốc, Hoàng Bích Ngọc sinh năm 1969.
Trú tại thôn Khòn Kè, xã Xuân Mai, huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn.
Là đối tượng truy nã đã bị công an Trung Quốc tiến hành trao trả.
Cho các cơ quan chức năng Việt Nam để xử lý theo thẩm quyền.
Năm 1996, đối tượng Hoàng Bích Ngọc bị công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Khởi tố về hành vi.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trong quá trình bị tạm giam tại công an huyện Văn Lãng vào khoảng tháng 8 năm 19.
Đối tượng đã lợi dụng sơ hở để bỏ trốn sang Trung Quốc.
Công an huyện Văn Lãng ra quyết định truy nã đối với Hoàng Bích Ngọc về hai hành vi.
Là lạm dụng tín nhiệm để chiếm đoạt tài sản và trốn khỏi nơi giam giữ.
Đồng thời gửi công hàm nhờ lực lượng công an Trung Quốc điều tra bắt giữ đối tượng.
Sau khi bắt giữ được đối tượng Hoàng Bích Ngọc, ngày 19 tháng 4.
Công an Trung Quốc đã tiến hành trao trả cho đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Và công an tỉnh Lạng Sơn để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, tại nước ta được thiên nhiên ban tặng nguồn tài nguyên quý giá.
Để phát triển kinh tế xã hội, thu lại nguồn lợi cho đất nước.
Song tài nguyên không phải là vô hạn và đang bị nhiều đối tượng khai thác một cách bừa bãi và tận thu.
Vâng, mới đây nhất thì Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Bến Tre.
Phối hợp với các đơn vị chức năng đã phát hiện hai tàu sắt không mang số hiệu.
Có tải trọng từ 40 đến 50 tấn đang khai thác cát trên sông Tiền thuộc địa bàn xã Quới Sơn, huyện Châu Thành.
Vào thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện có 4 người trên hai tàu sắt.
Gồm có Ngô Văn Hải, Bùi Tôn Quyên cùng chú ở khu phường Tân Long, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Bùi Trí Cường và Đoàn Văn Xe cùng chú xã Thạnh Hải, huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre.
Đang sử dụng hai phương tiện công suất lớn hút cát, thế nhưng không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản.
Khối lượng cát các đối tượng đã thu được lên hai tàu là gần 48 mét khối.
Lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm hành chính và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Một điểm thu mua hải sản có nhiều vi phạm về an toàn vệ sinh lao động và bảo vệ môi trường.
Đã bị công an phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Phú Yên.
Phối hợp với công an thành phố Tuy Hòa và đơn vị chức năng.
Của Sở Nông nghiệp phát hiện.
Đó là điểm thu mua hải sản Đông Tác của công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản Giang Nam.
Có địa chỉ tại thành phố Tuy Hòa.
Tại thời điểm kiểm tra, tại đây có 27 lao động tiếp xúc trực tiếp với thực phẩm chế biến.
Không mang khẩu trang, găng tay, áo mũ bảo hộ lao động.
Nơi sản xuất, đặc biệt là sân phơi thủy sản nằm cạnh tuyến đường giao thông.
Nên ô nhiễm bụi và nhiều yếu tố gây hại khác.
Cống rãnh thoát nước thải không có nắp đậy, nước thải không có hầm chứa.
Mà cho chảy trực tiếp ra hố đất bên ngoài.
Với những vi phạm về an toàn vệ sinh lao động và bảo vệ môi trường.
Của công ty trách nhiệm thủy sản Giang Nam, phòng cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường công an tỉnh Phú Yên đã lập biên bản và hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý theo luật định.
Thưa quý vị, tại Hà Nội thì vấn nạn rác thải vẫn luôn là nỗi ám ảnh.
Của nhiều tuyến đường và nhiều khu phố.
Rác chúng ta có thể bắt gặp ở bất cứ đâu, tiện đâu thì người ta sẽ xả rác ở đó.
Và thậm chí nhiều nơi đã treo biển là cấm đổ rác.
Thế nhưng đống rác thì vẫn đầy lên theo từng giờ vậy.
Vâng, tình trạng này thì tôi cũng đã rất là thấu hiểu.
Bởi lẽ là chính trong những cái khu phố mà tôi đã từng ở.
Thì cũng đã xảy ra việc là đổ trộm rác.
Vấn nạn này cho thấy rằng ý thức của một bộ phận của người dân.
Vẫn là một câu chuyện biết rồi khổ lắm nói mãi.
Vâng, thay vì cứ chứng kiến rồi bỏ qua rồi làm ngơ.
Thì có lẽ là có những cái.
Ý tưởng mới nên được đề xuất để từng bước ngăn ngừa cái tình trạng này.
Ví dụ như là câu chuyện mà phóng viên của chúng tôi sẽ gửi tới quý vị và các bạn ngay sau đây sẽ.
Cho thấy là một sáng kiến thú vị trong việc ngăn chặn nạn đổ trộm rác thải.
Vâng, trước đây tại cái khu vực này dưới chân cột điện.
Thì có thể nói là rác chất đống, bốc mùi và gây ô nhiễm nghiêm trọng.
Nhưng kể từ hơn một tháng nay thì khu vực này đã trở nên phong quang và sạch sẽ như thế này.
Vì sao lại có sự thay đổi này?
Vâng, câu trả lời đó chính là ở những tấm hình hiện hữu tại đây. Ngày trước cô mệt mỏi lắm. Tức là người dân cứ đi qua đây.
điện thoại rồi camera camera thì cháu ai mà đặt rác quay ra với ra
Như này, cái ý tưởng này là nhà này với nhà bác nào khổ quá, coi rác cứ ngập cổng. Thế xong rồi bây giờ thanh niên thì có điện thoại rồi Camera thì cháu ai mà đặt rác thì quay camera, chúng mày lấy từ trong cái ảnh ở trong điện thoại ra đấy. Camera.
Thì thôi thì phóng lên thì treo lên để cho chừa đi chứ không như thế này.
Cả chiều 30 Tết người ta vừa coi như tăng cường rác là mấy chuyến mấy chuyến đâu vào đấy hết rồi.
Xong cái mình vào nhà cái ra lại thấy mấy bọc nù nù đây rồi.
Những người mà có hành vi đổ trộm rác thải tại đây sau khi bị camera ghi lại và công khai dán ảnh tại đây.
Và tổ dân phố, hội phụ nữ đến tận nhà nhắc nhở về cái hành vi của mình.
Thì đều rút ra cho mình bài học và không ai còn vi phạm trong cái việc mà đổ rác thải gây ảnh hưởng môi trường tại đây nữa.
Nếu mà theo như của thông báo của phường là phạt 6 triệu, 3 đến 6 triệu, nhưng mà đây thì thôi nhắc nhở.
Lần sau là không được vi phạm nữa, phạm lần thứ hai mà có ảnh lần hai nữa.
Thì là cứ theo thông báo của ủy ban mà phạt thôi.
Coi như từ đấy trở đi là không có một bọc rác nào hết, sạch sẽ bóng loáng luôn.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Và Ủy ban nhân dân các tỉnh Bắc Ninh, Hưng Yên, Vĩnh Phúc.
Đề nghị xử nghiêm xe ứng dụng Grab hoạt động trái phép trên địa bàn Hà Nội.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn Grab.
Thực hiện thí điểm ứng dụng khoa học công nghệ trong hỗ trợ và quản lý kết nối.
Hoạt động vận tải hành khách theo hợp đồng trên địa bàn.
Theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Và Ủy ban nhân dân các tỉnh Bắc Ninh, Hưng Yên, Vĩnh Phúc.
Tiếp tục chỉ đạo lực lượng chức năng của địa phương kiểm tra xử lý.
Theo quy định của pháp luật hiện hành các đơn vị vi phạm nếu có.
Đối với lái xe, đơn vị vận tải, đơn vị cung cấp phần mềm.
Đối với hoạt động vận tải có ứng dụng khoa học công nghệ.
Trong hỗ trợ quản lý, kết nối hoạt động vận tải hành khách.
Theo hợp đồng trên địa bàn của địa phương mình.
Đại học Kinh tế Quốc dân đang xác minh hai thí sinh từ Sơn La.
Có tổng điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 cao hơn so với thực tế.
Đây là thông tin được ông Bùi Đức Triệu, trưởng phòng quản lý đào tạo.
Đại học Kinh tế Quốc dân cho biết vào chiều ngày hôm qua 19 tháng 4.
Theo ông Triệu, nhà trường vừa nhận được thông tin trong số 44 thí sinh.
Ở Sơn La được nâng điểm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Năm 2018 có hai thí sinh đăng ký học tại trường.
Trong đó một thí sinh có tổng điểm chênh lệch được nâng là 4,8 điểm.
Và thí sinh còn lại có điểm chênh lệch được nâng là 5 điểm.
Tuy nhiên đến nay Đại học Kinh tế Quốc dân chưa nhận.
Được báo cáo từ Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La về hai thí sinh trên.
Vì vậy, trong sáng ngày 19 tháng 4, nhà trường đã gửi công văn hỏa tốc.
Đến sở để chủ động hơn.
Nhà trường cũng đang xác minh thông tin có đúng hai thí sinh Sơn La.
Đang học ở trường không được nâng điểm trong kỳ thi trung học.
Phổ thông quốc gia năm 2018 đang học ở ngành nào.
Quan điểm của nhà trường là thực hiện đúng theo quy chế tuyển sinh.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nếu điểm thật của thí sinh còn đủ trúng tuyển thì vẫn cho học bình thường.
Nếu không đủ thì sẽ xóa tên trong danh sách trúng tuyển.
Trước đó, Đại học Kinh tế Quốc dân đã nhận được báo cáo.
Từ Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình.
Có 5 thí sinh có kết quả chấm thẩm định khác so với điểm đã công bố.
Trong đó hai em có tổng điểm thấp hơn so với điểm trúng tuyển.
Nên bị xóa tên khỏi danh sách trúng tuyển.
Ba thí sinh còn lại có điểm cao hơn điểm trúng tuyển.
Nên tiếp tục học bình thường.
Vâng thưa quý vị, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Và các kỳ thi.
Quan trọng khác đang đến rất gần.
Và đây cũng là thời điểm mà các thí sinh.
Phải khẩn trương ôn luyện để ghi nhớ kiến thức.
Để được điểm cao.
Áp lực học và điểm số thì luôn luôn là nỗi ám ảnh.
Đối với rất là nhiều em học sinh và sinh viên.
Thậm chí là nhiều em còn mắc các rối loạn.
Về sức khỏe, thậm chí là có vấn đề về tâm thần nữa.
Dù đã được cảnh báo thế nhưng hàng năm.
Số lượng bệnh nhân trong độ tuổi học sinh, sinh viên.
Đến khám và điều trị do rối loạn.
Về sức khỏe tâm thần do áp lực học.
Và thi thì vẫn liên tục gia tăng.
Và theo các chuyên gia y tế.
Đây thực sự là một hiện tượng đáng báo động.
Đang là học sinh lớp 9.
Nhưng em học sinh này có những biểu hiện.
Cáu gắt khi phải làm bài tập về nhà.
Em thường ở trong phòng một mình.
Không giao lưu với ai.
Mẹ em cho biết em có những biểu hiện trầm cảm.
Gần một năm nay.
Vì lo lắng con không tập trung học để thi vào cấp 3.
Nên gia đình đã đưa em vào viện sức khỏe tâm thần.
Bệnh viện Bạch Mai để khám và điều trị.
Khi con khóc nói là con cố gắng học lắm rồi.
Nhưng mà con vẫn không giỏi được.
Trong khi thì mẹ cứ nói là con không lo.
Nhưng thực chất con rất là lo.
Mà con vẫn không giỏi được.
Thế đến lúc mà nó phun lên ấy.
Nó khua một hồi.
Xong bắt đầu nó tắt điện hết.
Nó là ngồi trong một góc nhà.
Nó cứ thế nó ôm đầu và nó khóc.
Với trường hợp này.
Em đang là sinh viên năm thứ ba.
Tại một trường đại học.
Nhưng thời gian gần đây thường xuyên.
có biểu hiện đau đớn
Đau đầu, căng thẳng.
Không thể tập trung trong công việc và học tập.
Dạo này thì em có nhiều cái công việc cần phải làm.
Và cái sức khỏe của mình thì chưa đáp ứng đủ được cái điều đấy.
Và em muốn là có một cái sự hỗ trợ từ bác sĩ.
Để mà mình có cái thuốc bổ.
Hoặc là có những cái phát hiện.
Nếu mà mình có một cái tình trạng gì đấy.
Để mình điều trị kịp thời.
Và tổng hợp lại.
Thì mình sẽ làm được các công việc của mình.
Theo như mình mong muốn.
Trung bình mỗi ngày tại Viện Sức khỏe Tâm thần.
Bệnh viện Bạch Mai.
Tiếp nhận hàng trăm bệnh nhân đến khám.
Trong đó có nhiều em chỉ mới 13 đến 14 tuổi.
Theo các bác sĩ.
Gia đình và các thầy cô giáo.
Đóng vai trò quan trọng trong việc nhận biết.
Các biểu hiện của con.
Để đưa con đi tư vấn tâm lý.
Điều trị kịp thời.
Vì là áp lực học như thế.
Thì nó gây ra những các cái triệu chứng.
Thì tùy từng bệnh nhân.
Có những bệnh nhân thì có những triệu chứng khác nhau.
Có những bệnh nhân có triệu chứng là lo âu.
Có những bệnh nhân có triệu chứng trầm cảm.
Có những bệnh nhân có những triệu chứng.
Về rối loạn cảm xúc.
Những cái đợt mà sát với thi cử.
Thì số lượng bệnh nhân đến tăng hơn.
Tăng hơn một cách rõ rệt.
Có riêng bản thân tôi một ngày.
Có thể khám đến 4 đến 6 cháu.
4 đến 6 bệnh nhân một ngày.
Các bác sĩ khuyến cáo.
Cha mẹ cần phải đề cao.
Sức khỏe của con là chính.
Thấu hiểu và thông cảm cho những biến đổi.
Trong tâm sinh lý của con.
Không nên vì những thành tích.
Mà vô tình.
Tạo cho con những áp lực không đáng có.
Thay vào đó.
Cha mẹ và nhà trường cần tạo cho con.
Môi trường học tập thoải mái.
Và dạy con bằng một thái độ tích cực hơn.
Thưa quý vị và các bạn.
Những vụ gian lận điểm thi.
Tại các địa phương như là Hòa Bình, Sơn La, Hà Giang.
Vẫn tiếp tục là chủ đề nóng.
Được báo chí quan tâm trong những ngày vừa qua.
Đặc biệt là việc công bố danh sách phụ huynh.
Của những thí sinh được nâng điểm.
Thậm chí đã khiến cho dư luận dậy sóng.
Vâng, có thể nói là.
Thi cử thì luôn đòi hỏi sự công bằng, trong sạch.
Để tìm ra những tài năng của đất nước.
Chỉ còn ít lâu nữa thôi thì học sinh cả nước.
Lại tiếp tục bước vào những kỳ thi quan trọng phải không ạ?
Và phải làm sao để tình trạng gian lận.
Không tiếp diễn sẽ là chủ đề.
Của Cùng dòng chảy báo chí ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Cùng dòng chảy báo chí xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn.
Vấn đề về gian lận điểm thi.
Tại các địa phương như Sơn La, Hòa Bình, Hà Giang.
Thì vẫn đang là một cái chủ đề.
Rất là nóng trên các mặt báo.
Trong thời gian vừa qua.
Và đây cũng là chủ đề bàn luận của chúng tôi.
Với Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn.
Xin kính chào Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn.
Kính thưa ông, là một người hoạt động.
Suốt cả một cuộc đời trong ngành giáo dục.
Thì hẳn ông cũng.
Có quan tâm đến những cái vấn đề.
Về gian lận thi cử.
Của các địa phương như Sơn La, Hòa Bình.
Hà Giang đợt vừa rồi phải không ạ?
Chúng ta biết rằng là.
Sắp đến mùa tuyển sinh.
Thì cái hiện tượng gian lận thi cử.
Và nổi cộm nhất là chuyện.
Của Hà Giang, Sơn La và Hòa Bình.
Dư luận đã nóng lên.
Và cái nóng lên đó là đất yếu.
Bởi vì nó tạo sự nhức nhối trong xã hội.
Chúng ta thấy cái hiện tượng mà nâng điểm.
Gian lận một cách trắng trợn như thế.
Thì phải nói rằng là nó.
Không chỉ tạo ra bất bình trong dư luận xã hội.
Mà nó đã tạo sự mất công bằng.
Về tương lai.
Cho các em học sinh.
Của nhiều cái môi trường khác nhau.
Nó tạo ra sự mất công bằng.
Giữa các thí sinh.
Mà chúng ta mỗi người đều có quyền ngang bằng nhau.
Một cái điều thứ hai.
Mà tôi cho rằng là cái nguy hiểm hơn.
Cái sự mất công bằng này.
Nó chỉ là một phần nhỏ thôi.
Cái nó tạo ra.
Sự cái hệ lụy.
Về sự gian dối.
Thiếu trung thực.
Cho một thế hệ sau.
Những cái người mà được nâng điểm như vậy.
Thì chính những người đi trước đã tạo ra.
Một cái tiền lệ rất xấu.
Mà có nhiều người cho rằng đây là một cái tệ.
Tham nhũng tương lai.
Tham nhũng quyền lực, tham nhũng vị trí.
Tham nhũng cho những người phía sau của mình.
Thế hệ sau này.
Và nếu cứ hiện tượng này nó diễn ra.
Một cách phổ biến thì rõ ràng.
Nó sẽ mất niềm tin vào nền giáo dục của nước nhà.
Cũng rất may là chúng ta đã.
Điều tra khám phá, xử lý kịp thời.
Vâng, kính thưa ông, cái vấn đề về gian lận điểm thi.
Thì nó đã nóng trên mặt báo.
Có lẽ là cũng nhiều tháng qua rồi.
Thế nhưng mà.
Nó liên tục có những cái diễn biến mới.
Ví dụ như trong thời gian gần đây thì các báo.
Bắt đầu tập trung về cái hướng là.
Cái điểm thi chênh lệch như thế nào? Điểm.
Giữa điểm thật và điểm giả. Chẳng hạn như thế này.
Đây là chúng tôi chỉ lấy 3 trong số rất là nhiều.
Những cái trường hợp mà báo chí đã nêu thôi ạ.
Ví dụ như là thí sinh.
Các môn thi như này: toán, lý, hóa.
Ngoại ngữ, điểm giả.
Là 999, tổng điểm 27.
Điểm thật là

Là chưa đến 1, tổng điểm là 0,4.
bốn mươi năm tức là đã được nâng khống
Lên tới 26.
Điểm dư luận đang quan tâm đến.
Cái vấn đề là nên công khai.
Hay không nên công khai danh sách.
Những em được nâng khống điểm lên như thế này.
Thì theo quan điểm của ông? Nhìn vào những con số này.
Thật đáng buồn. Chúng ta tất cả.
Buồn. Một cái sự nâng điểm.
Rất là trắng trợn và.
Nó tạo một cái.
Hiệu ứng xã hội rất xấu.
Còn việc công khai theo tôi.
Là chúng ta phải cân nhắc.
Đối với học sinh.
Thì bản thân các em có đôi khi là nạn nhân.
Các em còn phía trước.
Còn rất nhiều tương lai, còn nhiều ảnh hưởng khác.
Và áp lực về mặt tâm lý, mặt xã hội.
Đã phải xử lý nó.
Theo những quy định của pháp luật.
Xử lý theo quy định. Còn việc công khai.
Danh tính các em.
Lên mặt báo hoặc là truyền thông.
Thì chúng tôi cho là phải cân nhắc.
Tuy nhiên cái việc.
Mà xử lý các em trả về địa phương.
Hoặc là nếu không đủ.
Điều kiện thi tuyển thì chúng ta.
Sẽ có cái hình thức là chúng ta không công nhận.
Cái kết quả thi đó. Đó là theo đúng quy định.
Của quy chế tuyển sinh. Trong số các em.
Thi này cái việc nâng điểm.
Nó là ngoài tầm tay của các em.
Và các em còn trẻ, tương lai.
Còn rất rộng. Chúng ta nên có cách.
Ứng xử vừa đúng quy trình.
Đúng quy định của quy chế tuyển sinh.
Đồng thời hết sức nhân văn.
Tôi cũng đồng ý với ông rằng rất có thể các em.
Những cái đối tượng mà đã.
Nằm trong cái danh sách được nâng khống điểm lên.
Thì có thể là những nạn nhân.
Thế tuy nhiên thì những cái người.
Sức cho cái việc nâng khống điểm này.
Tức là có thể là các bậc cha mẹ của các em ấy.
Thì phương án xử lý như thế nào?
Chúng tôi cho rằng cần phải có.
Cái cách thức để.
Mà đấu tranh xử lý.
Với những người tham gia vào.
Quá trình nâng điểm này.
Ngoài những người nằm trong chuyên án phải xử lý.
Thì những cái phụ huynh, những cái người.
Mà đã có cái quá trình tác động can thiệp vào.
Để mà tác động vào nâng điểm này.
Thì họ đều là cán bộ.
Vì vậy cho nên là tôi cho rằng là những cái con người đấy.
Hệ thống tổ chức đảng, tổ chức.
Tổ chức đoàn thể ở đấy.
Phải được công khai với những người đó.
Và họ sẽ được xử lý.
Theo đúng cái quy định của Đảng.
Quy định của cơ quan nhà nước, của tổ chức đó.
Để có cái hình thức xử lý chứ không thể.
Cái chuyện này chúng ta sẽ trôi qua được. Bởi trôi qua đấy.
Chúng ta dung dưỡng cho những mặt tiêu cực.
Mà tiêu cực nó tạo thành một nếp sống.
Nó trở thành một cái dòng chảy ngầm.
Ở trong đời sống xã hội.
Nó mất lòng tin rất lớn.
Không chỉ cho xã hội hiện nay mà.
Thì chính là các thế hệ sau.
Và điều ấy nguy hiểm hơn cả. Tôi vẫn nhớ rằng.
Khi chúng tôi học cấp 3 ấy.
Thì ước mơ của rất là nhiều bạn cùng lớp.
Rất là nhiều các bạn cùng trang lứa.
Là được học vào các cái trường công an.
Quân đội. Và chính vì vậy.
Thì cái trường công an quân đội thì bao giờ cũng có.
Những cái yêu cầu về điểm thi.
Rất là cao và phải những cái bạn mà học rất là giỏi.
Thì mới dám đăng ký vào những cái trường như vậy.
Và trong cái danh sách.
Mà các em thí sinh được nâng khống.
Thì cũng rất là nhiều các em.
Là có nguyện vọng bước vào các trường công an, quân đội.
Chẳng hạn đây ạ, báo Lao động.
Thì cũng có một cái danh sách tổng kết.
Thầy là các thủ khoa, á khoa.
Đều là các thí sinh từ ba cái địa phương nói trên.
Đặc biệt là Học viện An ninh Nhân dân.
Có 5 trên 6 thủ khoa.
Là đến từ Hòa Bình và Lạng Sơn.
Trước đó thì quan điểm của ngành công an cũng rất là rõ ràng.
Tức là tất cả những cái trường hợp như thế này.
Thì phải trả về địa phương.
Cái việc mà các thí sinh không đúng cái thực lực của mình.
Đỗ vào các cái trường mà mơ ước của nhiều người.
Đấy cũng chính là cái sự đánh cắp ước mơ.
Của rất là nhiều bạn trẻ khác, có phải không ạ?
Vâng, cũng không thể phủ nhận.
Là những cái trường quân đội và công an.
Thì những năm vừa rồi.
Do nhu cầu xã hội.
Cho nên là cái điểm thi đầu vào rất là cao.
Và các em mà đỗ thủ khoa.
Thì điểm lại càng cao nữa.
Nhưng ở đây chúng ta thấy là thủ khoa ở đây.
Là thủ khoa ảo.
Của ta bằng sự gian lận.
Trong thi cử.
Mà gian lận đấy chính bằng những người lớn.
Nâng điểm các em lên.
Còn thực lực các em không thể đỗ.
Và điều ấy chúng ta thấy rằng là những cái cơ sở.
Được tiếp nhận những cái thí sinh đó.
Là họ hoàn toàn.
Họ dựa trên kết quả.
Thi cử và nguyện vọng.
Thi vào các trường.
Họ hoàn toàn không có lỗi.
Và chúng thấy rằng các trường quân đội và công an thì rất là nghiêm túc.
Trong vấn đề đảm bảo.
Cái tiêu chuẩn về đạo đức.
Về lý lịch.
Về sức khỏe.
Và đặc biệt về trình độ.
Cái năng lực trình độ.
Thi đúng đầu vào.
Cho nên là khi phát hiện những trường hợp này.
Thì quan điểm của các trường là.
Làm đúng quy chế đào tạo.
Phải trả về đúng giá trị thật của nó.
Và điều này cũng lấy lại công bằng.
Để cho những cái em khác.
Đáng lẽ họ được vào.
Nhưng vì các em này đã vào thế chỗ.
Bởi vì chúng ta biết là tất cả.
Chỉ tiêu đào tạo thì nó có hạn.
Mà không thể là vô hạn.
Nhất là những trường này là.
Là đào tạo bằng ngân sách nhà nước.
Chứ không phải là đóng học phí.
Cho nên là.
Nếu như chỉ tiêu đấy.
Mà những em đã bị điểm nâng điểm.
Và vào ngồi vào chỗ đấy.
Thì cho em khác không còn. Vâng, kính thưa ông, thế thì vấn đề ở đây là làm thế nào để cho mùa thi đang cận kề.
Khi tới đây thì chúng ta sẽ không có những trường hợp.
Đáng tiếc như thế này.
Sẽ xảy ra.
Chúng ta biết năm nay là Bộ Giáo dục Đào tạo.
Cũng đã cải tiến rất mạnh mẽ.
Để nâng cao cái hiệu quả.
Trong vấn đề tuyển sinh đảm bảo chất lượng.
Và nghiêm túc.
Bên cạnh đó thì các địa phương.
Cũng đang phối hợp với ngành giáo dục đào tạo.
Thực hiện rất nhiều cái biện pháp.
Qua các cái vụ án mà chúng ta vừa phát hiện.
thì chúng ta có thể

Một cái sự hiệu ứng.
Để làm sao cho các cơ sở tuyển sinh ngay từ các địa phương.
Phải siết chặt lại.
Kỷ luật kỷ cương.
Làm đúng quy định quy trình quy chế.
Và đặc biệt áp dụng các cái.
Phương tiện hiện đại.
Ngăn chặn cái khả năng.
Mà gian lận cao nhất.
Nhưng vấn đề quan trọng chính là con người.
Làm thế nào trong cái đội ngũ.
Những người trực tiếp tham gia.
Quá trình ra đề.
Coi thi, chấm thi.
Kiểm tra kết quả và công bố.
Phải đảm bảo những con người.
Thực sự trong sạch, thực sự nghiêm túc.
Trong sáng và thực hiện đầy đủ.
Quy trình quy chế.
Trong quá trình đó thì cái công tác.
Thanh tra, kiểm tra, giám sát.
Phải được thực hiện thường xuyên liên tục.
Và đúng đắn.
Để không còn những cái hiện tượng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Lợi dụng tiền bạc, lợi dụng quan hệ.
Để can thiệp vào quá trình thi cử.
Vâng, kính thưa ông, như vậy thì.
Cái việc mà các thí sinh gian lận thi cử.
Đây là một cái trường hợp hết sức là xấu.
Và chúng ta cần phải loại trừ trong cái môi trường giáo dục.
Phải không ạ? Bên cạnh đó thì để cho.
Các cái mùa thi được thực sự.
Là công bằng thì bên cạnh những nỗ lực của ngành giáo dục.
Thì chúng ta một cái điểm rất là.
Quan trọng nữa, những cái người mà.
Có trách nhiệm trong cái ngành này.
Có trách nhiệm hơn với tương lai của đất nước.
Có phải không kính thưa ông? Vâng. Xin.
Cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn.
xin kính mời quý vị chúng ta tiếp tục theo dõi chương trình
Với những tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, mở đầu.
Chuyên mục có thể bạn quan tâm ngày hôm nay.
Sẽ là một thông tin liên quan tới.
Một nhà thờ đã 850 năm tuổi.
Mới đây một ngọn lửa.
Đã thiêu rụi hoàn toàn một phần mái.
Của nhà thờ này khiến cho cả thế giới.
Để nín thở và thậm chí là vô cùng đau xót ạ.
Ai mà biết đến nước Pháp, nhất là.
Đã từng đặt chân đến Pháp thì.
Có thể nói rằng là có thể là không biết đến.
Nhà thờ Đức Bà Paris.
Và không chỉ đẹp trên thực tế mà nó còn được.
Tô vẽ thêm trên ngòi bút của Đại Văn Hào.
Victor Hugo. Và vụ cháy vừa rồi.
Thì có thể nói là một thảm kịch không ai mong muốn.
Phải không anh Vũ?
Vâng ạ, chắc chắn rồi ạ. Nhưng mà.
Thực ra thì không sao, bởi vì tất cả những kiến trúc sư.
Hàng đầu trên thế giới hiện vẫn đang.
Cố gắng để có thể tôn tạo cũng như là.
Thiết kế lại phần lớn cái diện tích.
Cũng như là cái thiết kế.
Của nhà thờ này. Và nếu như mà.
Quý vị là người yêu thiết kế hoặc là kiến trúc sư.
Thì tại sao không thử đề xuất ý kiến ạ?
Bởi vì theo Thủ tướng Pháp.
Edouard Philippe, Pháp sẽ tổ chức.
Một cuộc thi thiết kế kiến trúc quốc tế.
Nhằm xây dựng lại ngọn tháp của nhà thờ.
Vốn bị hư hại hoàn toàn.
Trong vụ cháy xảy ra tối 15 tháng 4.
Cuộc thi này sẽ dành cho các kiến trúc sư.
Đến từ mọi nơi trên thế giới.
Và đưa ra nhiều lựa chọn.
Như bảo tồn kiến trúc vốn có của tòa tháp.
Hay thay thế nó bằng một diện mạo khác.
Chính quyền Pháp đang rất kỳ vọng.
Vào cuộc thi này với hy vọng.
Xây dựng lại được một nhà thờ Đức Bà.
Có sức ảnh hưởng như xưa.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Vừa xây dựng mức thu học phí.
từ năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Theo hướng tăng.
Đối với cấp nhà trẻ và trung học phổ thông.
Cụ thể đến năm học tiếp theo.
Mức thu phí của Hà Nội.
Sẽ là 300.000 đồng một tháng.
Đối với thành thị, 120.000 đồng một tháng.
Đối với nông thôn và 30.000 đồng một tháng.
Đối với khu vực miền núi.
Thống kê cho thấy các đơn vị sử dụng 40.
Tổng số thu học phí.
Để chi cải cách tiền lương.
Kinh phí còn lại để chi phục vụ dạy.
Và học còn rất hạn hẹp.
Hà Nội có mức thu nhập bình quân đầu người.
Cao hơn nhiều so với thu nhập bình quân của cả nước.
Và là thành phố có mức thu nhập.
Đứng đầu vùng đồng bằng sông Hồng.
Và đứng thứ ba của cả nước.
Do vậy, mức thu học phí học kỳ tới.
Nhiều khả năng sẽ tiếp tục tăng.
Còn nếu quý vị là người yêu shopping.
Thích mua sắm thì đừng quên.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong tuần tới đây sẽ diễn ra hội chợ.
Hàng Việt Nam chất lượng cao.
Với sự góp mặt của hàng trăm doanh nghiệp Việt.
Từ ngày 26 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Tại nhà thi đấu Phú Thọ.
Quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Hơn 500 gian hàng của doanh nghiệp Việt.
Được cam kết đạt chất lượng cao.
Đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và các tiêu chuẩn khác.
Sẽ được mở tại hội chợ.
Tại hội chợ lần này thì người tiêu dùng.
Có thể hiểu hơn về quy trình sản xuất.
Chế biến, cách pha chế và thưởng thức.
Các loại đặc sản Việt.
Bên cạnh đó, nhiều phần quà hấp dẫn.
Và phần thưởng thú vị.
Đang chờ đón quý vị khi tham gia.
Vào cuối tháng 4 này đây.
Vâng, tuy nhiên.
Tôi có một lời khuyên nhỏ.
Tới quý vị cũng như là chị Vi Oanh.
Nếu như mà chị Vy Oanh cũng như quý vị.
Muốn tham gia cái hội chợ lần này.
Thì cũng nên cẩn trọng.
Bởi vì khi mà lưu thông ở trên đường.
Tại thành phố Hồ Chí Minh trong cái thời điểm.
Thì thời tiết khá là nắng nực.
Thậm chí là rất là gay gắt.
Tôi cũng phải công nhận như vậy.
Bởi lẽ là tôi có rất nhiều những người bạn.
Ở trong Nam thì họ cũng đang kêu ca.
Rằng là nắng nóng, nóng rát, thậm chí là.
Như chúng ta đứng ở ngoài đường quá lâu. Vâng ạ, chắc chắn rồi ạ.
Bởi vì sao?
Theo thông tin từ Weather Online.
Là một tổ chức thời tiết công quốc tế vừa công bố.
Có một con số khiến rất là nhiều người.
Chắc chắn là sẽ phải giật mình đấy ạ.
Đó là chỉ số tia cực tím UV.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Từ hôm qua cho đến ngày 23 tháng 4.
Sẽ nằm ở mức cực đại.
Cụ thể hơn, chỉ số tia UV ở thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 19 tháng 4 đạt đỉnh cực đại.
Với chỉ số là 12.
Và 3 ngày tiếp theo là 11.
Mức báo động, có thể gây nguy hiểm.
Cho da và mắt.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Khi tia UV ở mức 8 đến 10.
Thời gian gây bỏng da khoảng 25 phút ngoài nắng.
Khi chỉ số tia UV từ mức 11 trở lên.
Nguy cơ làm da bị bỏng.
Nếu tiếp xúc ánh nắng mặt trời khoảng 10 phút.
Mà không được bảo vệ.
Và tia UV ở mức 12 là rất nguy hiểm.
Cho sức khỏe, đặc biệt là trẻ em.
Vậy nên quý vị cần hết sức cảnh giác.
Tránh làm ảnh hưởng đến sức khỏe của chính mình.
Và người thân trong gia đình.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Xoài Đồng Tháp chính thức lên đường.
Chinh phục thị trường khó tính Mỹ. Báo động tình trạng suy dinh dưỡng trẻ em ở Tây Nguyên, đâu là giải pháp cho vấn đề này?
Quý vị và các bạn đang theo dõi.
Chương trình An ninh toàn cảnh, An ninh ngày mới.
Phát sóng lúc 6 giờ sáng trên ANTV.
Và ngay sau đây thì những đồng nghiệp của chúng tôi.
Ở miền Nam sẽ gửi tới quý vị và các bạn.
Những tin tức đáng chú ý khác.
Xin được mời trường quay Sáng Phương Nam ạ.
Xin cảm ơn biên tập viên Anh Vũ.
Và biên tập viên Vi Anh.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 19 tháng 4,
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm.
Tổ chức buổi xin lỗi công khai.
Tại Ủy ban Nhân dân phường 13 quận 5.
Đối với ông Chu Quang Hưng, 73 tuổi, ngụ quận 5.
Tuy nhiên người xin lỗi không chấp nhận.
Theo đó, vào năm 1994.
Ông Hưng có mua bán một căn nhà.
Tại phường 13 quận 5.
Nhưng giữa hai bên xảy ra tranh chấp.
Ông Hưng bị tố cáo ra công an.
Năm 1995, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Hưng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra khởi tố bổ sung.
Tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm.
Đã ban hành cáo trạng truy tố ông về hai tội này.
tháng mười hai năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Ông Hưng được trả tự do.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm quyết định.
Đình chỉ vụ án do không có căn cứ xác định.
Ông Hưng phạm hai tội trên.
Liên quan đến vụ làm oan ông Hưng.
Bảy cán bộ của công an.
Viện kiểm sát nhân dân tp hcm.
Tòa án Nhân dân tp hcm bị kỷ luật.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm cho biết.
Việc gây oan sai cho ông Hưng xuất phát từ sai phạm chủ quan.
Trong việc áp dụng pháp luật hình sự.
Của các cơ quan tiến hành tố tụng.
Viện kiểm sát nhân dân tp hcm.
Tổ chức xin lỗi công khai đối với ông.
Nhưng ông Chu Quang Hưng cho biết.
Ông không chấp nhận lời xin lỗi này.
Theo ông Hưng, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Phải đứng ra xin lỗi ông.
Ông Hưng yêu cầu Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm.
Bồi thường cho ông một đồng danh dự.
Và 99 tỷ đồng về thiệt hại vật chất.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm cho biết.
Vừa bắt giữ một băng nhóm buôn bán tàng trữ ma túy liên tỉnh.
Có dấu hiệu xuyên quốc gia.
Và tàn trữ nhiều vũ khí quân dụng trái phép.
Tổ công tác 363 công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tuần tra tại giao lộ đường Trần Hưng Đạo, Nguyễn Tri Phương.
Thì phát hiện một xe ô tô có biểu hiện nghi vấn.
Nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Và thu giữ một khẩu súng ngắn kèm đạn.
Một thanh kiếm, một bịch ni lông nghi là ma túy đá.
Các đối tượng trên xe gồm.
Võ Trọng Nghĩa, sinh năm 1995.
Quê Hải Phòng.
Phạm Văn Sơn sinh năm 1982, quê Thái Bình.
Nguyễn Văn Vui sinh năm 1988 quê Cần Thơ.
Đã bị mời về làm việc.
Tiếp tục khám xét nơi ở của Nghĩa.
Công an thu giữ thêm một khẩu súng.
Sáu viên đạn và ba thanh kiếm.
Mở rộng điều tra, công an bắt giữ Trần Thị Trang.
Sinh năm 1992, quê Cần Thơ.
Trang thừa nhận mỗi ngày tiêu thụ khoảng 1.000 viên thuốc lắc.
Do Nghĩa lấy về từ Campuchia.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an.
Đã bắt giữ thêm nhiều đối tượng khác.
Trong đường dây này.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Đội kiểm soát hải quan phối hợp với.
Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1.
Cục Hải quan thành phố Hồ Chí Minh.
Và đội 6 phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế và buôn lậu công an thành phố.
Vừa phát hiện lô hàng mỹ phẩm.
Và thực phẩm cao cấp từ Pháp có nhiều sai phạm.
Theo thông tin tờ khai.
Container hàng từ cảng Le Havre, Pháp.
Về cảng Cát Lái, thành phố Hồ Chí Minh.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại.
Dịch vụ giao nhận vận chuyển xuất nhập khẩu Bảo Tín đứng tên, khai báo là bông tẩy trang và chai xịt rửa đa năng. Tuy nhiên bên trong lô.
Galia dành cho trẻ từ 12 tháng tuổi đến 3 tuổi.
Ván sữa latte.
Dầu gội đầu hiệu Desange.
Serum Jiffer không được khai báo.
Tất cả đều hàng của Pháp.
Đây cũng là những mặt hàng sữa dầu gội đang bán chạy trên thị trường.
Được xác định là hàng chất lượng.
Và được khách hàng Việt, đặc biệt là giới nữ trẻ yêu chuộng.
Hiện cơ quan chức năng đang kiểm đếm và xác định.
Sai phạm của đơn vị này để xử lý theo pháp luật.
Thưa quý vị, Đồng Tháp là một tỉnh.
Có sản lượng hàng hóa nông sản lớn.
Đặc biệt là ngành hàng xoài đứng đầu.
Trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Mới đây, lô xoài đầu tiên của Việt Nam.
Chính thức được xuất khẩu sang Hoa Kỳ.
Trở thành loại quả hoa tươi thứ sáu sau vải, nhãn, chôm chôm.
Vú sữa Thanh Long chinh phục thị trường khó tính này.
Với hành trình gần 10 năm thực hiện đàm phán.
Và xúc tiến các thủ tục.
Để đưa trái xoài thâm nhập vào thị trường Hoa Kỳ.
Trong đó, xoài Cao Lãnh đã được.
Cơ quan Kiểm dịch Động thực vật Hoa Kỳ.
Cấp phép và trao chứng nhận xuất khẩu.
Trái xoài sang nước này.
vào ngày mười tám tháng hai năm hai nghìn mười chín
Đây là nỗ lực rất lớn của Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn đã tích cực đàm phán.
Với đối tác phía Hoa Kỳ.
Phải nói rằng là cái thị trường.
Trái cây trên thế giới nói chung.
Và trái xoài nói riêng thì còn rất là lớn.
Đặc biệt là thị trường Mỹ.
Thì người dân Mỹ tiêu thụ hàng năm.
Trên 400.000 tấn xoài.
Mặc dù vậy thì nếu như chúng ta vẫn tiếp tục.
Đẩy mạnh và chiếm lĩnh được thị trường.
Trên thế giới về trái cây cũng như là xoài.
Thì chúng ta cũng cần phải làm tốt mấy cái việc.
Thứ nhất là các địa phương bà con nông dân.
Chúng ta cần phải tổ chức sản xuất.
Một cách căn cơ hơn, đặc biệt.
Phải áp dụng những tiến bộ kỹ thuật.
Thứ hai là đề nghị các doanh nghiệp.
Cũng phải tham gia tạo ra một cái vùng nguyên liệu.
Của mình và theo cái hướng là liên kết.
Với nông dân để chúng ta có vùng.
Nguyên liệu có quy mô lớn.
Và kiểm soát được chất lượng.
Theo Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn để quả xoài vào được thị trường.
Hoa Kỳ phải đảm bảo nghiêm ngặt.
Các yêu cầu khắt khe của đối tác.
Như hàm lượng thuốc bảo vệ thực vật.
Truy xuất nguồn gốc, sản xuất theo tiêu chuẩn.
Thực hành nông nghiệp tốt GAP và GlobalGAP.
Ngoài những yêu cầu nghiêm ngặt trên.
Tỉnh Đồng Tháp còn tập trung.
Xây dựng nhãn hiệu hàng hóa.
Xác nhận cấp mã vùng trồng xoài để xuất khẩu.
Liên kết sản xuất với tiêu thụ.
Sử dụng công nghệ blockchain.
Công nghệ xử lý sau thu hoạch, chế biến.
Góp phần gia tăng giá trị cho ngành xoài.
Để chuẩn bị cho cái việc mà xuất khẩu cái xoài của Đồng Tháp.
ngay từ những năm hai nghìn năm hai nghìn sáu
Tỉnh Đồng Tháp.
Ngành nông nghiệp đã có những cái kế hoạch.
Để phát triển những cái vùng trồng tập trung.
Đưa các cái tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Vào trong cái sản xuất.
Song để phát triển bền vững ngành hàng xoài.
Trong thời gian tới nói riêng và cây ăn trái.
Nói chung, tạo điều kiện để trái cây.
Của Việt Nam có thể vươn xa hơn nữa.
Thâm nhập các thị trường khó tính trên thế giới.
Đòi hỏi sự chung tay, hỗ trợ không nhỏ.
Từ các bộ, ban ngành trung ương.
Và sự liên kết hợp tác bền vững.
Với các doanh nghiệp xuất khẩu.
Trên địa bàn tỉnh và trong nước.
Thì từ năm 2016 đã.
Có những cái vùng trồng mà chọn được.
Những cái vùng trồng tốt, làm cái mã vùng tốt.
Để xuất khẩu đi những cái nước như là.
Mỹ, rồi Hàn Quốc, rồi.
Thì bây giờ cái xuất khẩu Mỹ.
Thì hình như cái thị trường này.
Nó hơi khó tính một chút nhưng số lượng nó rất là cao.
Ký kết cái.
Cho xuất xoài sang Mỹ thì.
Công ty Kim Dung Đồng Tháp đã có những.
Cái bước chuẩn bị rất là.
Là chu đáo.
Từ cái vườn trồng cho đến.
Cái nhà đóng gói.
Lựa những cái vùng trồng.
Theo hướng VietGAP.
Global Gap làm theo cái hướng hữu cơ.
Lô xoài xuất khẩu đầu tiên.
Của tỉnh Đồng Tháp sang Hoa Kỳ lần này.
Là niềm phấn khởi và tự hào của người trồng xoài.
Làm gia tăng lợi nhuận hiệu quả.
Kinh tế cao cho nhà vườn.
Và tăng thu nhập cho người lao động.
Bản tin xin được tiếp tục với một thông tin.
Văn hóa đáng chú ý, Rồng rắn lên Seven.
Là tên gọi triển lãm sắp đặt.
Nổi tiếng của nghệ sĩ U Đàm.
Sau 4 năm chu du ở nhiều quốc gia, vào đêm.
Ngày 19 tháng 4 vừa qua, triển lãm này.
Đã chính thức trở về Việt Nam.
Quy mô và hoàn chỉnh hơn, các tác phẩm đã đem lại.
Cái nhìn trực quan táo bạo về thực trạng ô nhiễm môi trường.
Những dòng xe máy lao vun vút vô tận.
Khi luồng khí thải được hiện hình.
Chộp bắt bằng túi ni lông, chúng trong.
Như những con rắn bủa vây.
Và bóp nghẹt sức khỏe con người mỗi ngày.
Lặng lẽ nhưng vô cùng độc hại.
Triển lãm Rồng rắn lên Serpent's Tails.
Của nghệ sĩ Ưu Đàm tại Gallery.
Quỳnh, thành phố Hồ Chí Minh được trải dài suốt 5 tầng.
Nghệ thuật sắp đặt video.
Trên ảnh liên tiếp mang đến cho khách.
Tham quan cảm xúc tếu táo.
Nhưng cũng vô cùng gai góc.
Khi mà tôi nghĩ đến xe máy.
Và cái hơi thoát ra từ nó đó.
Thì mình không thể bắt nó bằng một túi vải được.
Thành ra mình muốn nghĩ đến.
Đó là những con rắn bằng khí thoát ra.
Thì bây giờ mình phải làm một cái túi ni lông.
Mình bắt nó lại.
Thì đó là lý do tại sao mình dùng túi ni lông.
Mình có thể mình so sánh được.
Singapore cũng khá lớn.
Mà ở đây nó đặc biệt là.
Nó trên 2-3 tuần hả?
Thì cái cách trình bày.
Nó cũng khác một tí.
Và cái cấu trúc nó thấy nó thú vị hơn.
Vì mình có thấy nhiều xe.
Mà xe cổ của Sài Gòn.
Thì mình cũng thích lắm.
Những cái tác phẩm như thế này.
Thì đối với những cái.
Nước như là Singapore.
Hay là Nhật Bản, Hàn Quốc.
Thậm chí là Thái Lan.
Thì mình cũng đã nhìn thấy khá là nhiều ở các bảo tàng rồi.
Và một phần của những tác phẩm này.
Đều đã được triển lãm rộng rãi ở khắp nơi.
Lần đầu tiên ở Việt Nam.
Có một cái trưng bày phải nói là hoàn thiện nhất.
Của nghệ sĩ Ưu Đàm.
Gồm tất cả các cái tác phẩm.
Trong cái bộ Surf and Tails, trong cái bộ.
Rồng Rắn Lên này.
Để mà làm một cái gọi là site specific.
Tức là một cái sắp đặt mà địa điểm.
Dành riêng cho một cái khu vực.
Như ở Việt Nam thì đây là một cái.
Tác phẩm mà Bảo nghĩ là rất là.
Đầy tham vọng.
Thì khi mà mình dùng xe máy.
Để mình làm một cái phương tiện.
Và một cái chất liệu.
Thì cái chất liệu mình đây là khí thải.
Thì nó diễn tả một cái chuyện.
Nó có tính vừa địa phương vừa toàn cầu.
Tại vì thật ra.
Mình đi xe hơi thì cũng tạo ra khí thải thôi.
Mà gấp nhiều lần nữa.
Thành ra khi mà đến ngoại quốc.
Thì cái message của mình, cái thông điệp của mình.
Nó vẫn được người ta rất là chấp nhận.
Chí nghĩ là nếu.
Có các bạn trẻ tới thăm.
Coi cái video, coi cái triển lãm.
Và cảm giác thấy là.
Mình muốn làm một cái gì đó sạch hơn.
Cho môi trường.
là mình thấy mình cũng có thành công trong đấy

Ngay sau đây mời quý vị và các bạn.
Cùng đến với những thông tin về dự báo thời tiết.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng.
Phía Tây với đới gió Tây Nam.
Gây hiệu ứng phơn mạnh.
Nên ngày hôm nay 20 tháng 4.
Nắng nóng tiếp tục xảy ra ở Bắc Bộ và Trung Bộ.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là.
Từ 35 cho đến 37 độ C.
Riêng khu vực Tây Bắc, Bắc Bộ.
Và các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ.
Có nắng nóng gay gắt với nền nhiệt độ.
Là từ 38 cho đến 39 độ C.
Có nơi trên 40 độ.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ.
Là từ 11 cho đến 16 giờ.
Cảnh báo nắng nóng diện rộng.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và Trung Bộ.
Thì có thể kéo dài cho đến.
Ngày 22 tháng 4.
Riêng khu vực Tây Bắc, vùng núi phía Tây của Bắc Trung Bộ.
Các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ.
Có nắng nóng kéo dài hơn.
Còn tại khu vực Hà Nội.
Trời nắng nóng, nhiệt độ cao nhất.
Trong ngày phổ biến là từ 35 cho đến 38 độ C.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ.
Là từ 11 cho đến 16 giờ.
Từ ngày hôm qua 19 tháng 4.
Cho đến ngày 24 tháng 4.
Ở các tỉnh Nam Bộ.
Có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất phổ biến là.
Từ 35 cho đến 36 độ C.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ.
Là từ 12 cho đến 16 giờ.
Do ảnh hưởng của nắng nóng.
Có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.
Kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên có nhiều nguy cơ.
Xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn.
Ở khu vực dân cư.
Do nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Và nguy cơ cao xảy ra cháy rừng.
Ở các tỉnh Trung Bộ và Tây Bắc Bắc Bộ.
Ngoài ra thì thưa quý vị.
Nắng nóng có tác động và gây tình trạng mất nước.
Kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt.
Đối với cơ thể người khi mà tiếp xúc.
Lâu với nền nhiệt độ cao.
Chính vì vậy người dân cần.
Hạn chế tham gia giao thông.
Lao động ngoài trời vào thời điểm từ 11.
Cho đến 16 giờ hàng ngày.
Đồng thời cần bổ sung đủ nước.
Và chế độ dinh dưỡng hợp lý.
Để tăng cường sức đề kháng cho cơ thể.
Còn ngay bây giờ sẽ là dự báo chi tiết cho các vùng trên cả nước.